90% là lao động nữ. Hai nhà máy sản xuất với tổng số vốn đầu tư trên 30 tỷ đồng, diện tích mặt bằng khoảng 35.000 m2.
Sản phẩm gốm Quang Vinh mang tâm hồn Việt, tinh hoa Việt đã có cơ hội quảng bá tới hơn 20 nước trên thế giới.
Với những cống hiến đó, năm 2003, bà Hà Thị Vinh, giám đốc công ty gốm sứ.
Quang Vinh, chủ nhân của những thành quả lao động đó, đã được bình chọn là một trong ba phụ nữ tiêu biểu đạt giải thưởng Phụ nữ Việt Nam.
Giải thưởng Quả Cầu Vàng và Ngôi sao Việt Nam năm 2000.
Năm 2008 và 2010 là danh hiệu bông hồng vàng thủ đô.
Tiêu.
Bà còn được vinh danh là một trong 10 công dân.

Lớn lên với đất, trưởng thành cùng những mẻ gốm ra vào lò.
Tình yêu, niềm đam mê nghề truyền thống.
Đã ăn sâu vào máu thịt của thủ lĩnh Hà Thị Vinh.
Thế hệ con cháu thứ 15 của một trong 18 dòng họ có nghề gốm truyền thống ở Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Chính tình yêu và niềm đam mê ấy đã giúp bà làm được nhiều việc có thể coi là kỳ tích.
Kỳ tích đầu tiên phải kể đến trong cuộc đời của thủ lĩnh Hà Thị Vinh.
Đó chính là quyết định từ bỏ việc làm tại xí nghiệp.

Và tôi là một trong cái mũi nhọn của xí nghiệp sứ Bát Tràng thời đó.
Khi mà nhà nước không bao cấp, không còn chỉ tiêu pháp lệnh nữa.
Thì xí nghiệp chúng tôi phải tự đi bươn chải, tự đi tìm thị trường.
Để mà bán sản phẩm.
Để mang được tiền về lo lương bổng cho công nhân.
Thì lúc bấy giờ ở phòng kinh doanh là tôi thường xuyên phải đi xa.
Thậm chí lên tận miền núi, đi theo xe ô tô, mang hàng mấy xe ô tô đi.
Mà còn không biết rằng sẽ bán cho ai và bán như thế nào.
Thì trong cái chặng đường đó cực kỳ gian khó.
Nếu như cứ như thế này thì liệu mình không thể nào nuôi nổi được con.
Cho nên để thoát khỏi đói nghèo.
Và tôi cũng nhìn lại những cái thế hệ cha ông trước kia.
Những cái các cụ tiền nhân của chúng tôi ở những thế kỷ 15.
Cũng còn mang sản phẩm bán thông qua cửa Hội An để xuất khẩu sang Nhật và đi các nước.
Tôi nghĩ là nếu ông cha tổ nghiệp mình làm được điều đó.
Thì tại sao mình không làm?
Đấy là cái lý do mà tôi quyết tâm là bước ra.
Thành lập lên một cái tổ hợp, đấy là tổ hợp gốm sứ mỹ nghệ xuất khẩu Mỹ Hạnh.
Tên nó là xuất khẩu.
định hướng của chúng tôi là xuất khẩu mỹ hạnh
Xuất khẩu cho thị trường nước ngoài.
Khởi nghiệp chỉ với một manh chiếu và 6 thành viên là những người anh chị em họ hàng.
Có chung niềm đam mê, tâm huyết với nghề truyền thống của quê hương.
Ngay sau khi thành lập, Mỹ Hạnh vấp phải một bài toán khó.
Làm sản phẩm gì? Ai sẽ là người mua hàng của mình?
Tiếp cận thị trường bằng cách nào?
Những công ty được đại diện ủy thác xuất khẩu khi ấy như Unimex.
Không tin một tổ hợp như Mỹ Hạnh có thể sản xuất được hàng xuất khẩu.
Loay hoay ở thị trường phía Bắc một thời gian, Mỹ Hạnh rơi vào bế tắc.
Tổ hợp ra đời đầu năm 1989 thì cuối năm đó.
Bà chủ của Mỹ Hạnh quyết lặn lội vào thành phố Hồ Chí Minh để tìm lời giải.
Sau 2 tháng nằm vùng và mang các mẫu mã sản phẩm đi giới thiệu.
Bà được tiếp cận một khách hàng người Ý.
Thật sự là cái ông Ý này, ông chưa bao giờ nghĩ rằng ông sẽ mua cái đồ gốm sứ đâu.
Thế nhưng mà khi nghe thuyết phục thì ông cũng thấy thích.
Ông bảo thế về làm thử để chuẩn bị cho cái Thế vận hội Italia năm 90.
Hồi đó thì chưa có email, chưa có fax.
Thế là ông về và ông gửi cho chúng tôi bằng đường bưu điện mấy cái sản phẩm mẫu bằng ảnh thôi.
Sang thì nó có cái biểu tượng bóng đá.
Italia năm 90 và một mấy cái gạt tàn thuốc lá, biểu tượng giày bóng đá.
Tôi nhớ là hôm đấy lò mới lên đến mặt thôi.
Thì cái sản phẩm ấy chúng tôi để ở phần phía dưới, ở phần 1/3 phía dưới.
Thế là chúng tôi đã phải lấy một cái que sắt đập bao ra, khều ra để lên chiếu còn cháy.
Nhưng mà khi mà để nguội đi một chút, nhúng vào nước cầm lên thì.
Vô cùng là xúc động. Và chúng tôi rất là mừng, ôm nhau phát khóc lên được vì những sản phẩm nó rất là có hồn, rất là đẹp.
Sau đấy thì chúng tôi gửi cái sản phẩm đó đi.
Thì rất may mắn là chúng tôi có một cái đơn hàng đầu tiên.
Đơn hàng đầu tiên đó trị giá là khoảng gần 20.000 đô.
Cái đơn hàng đầu tiên đó nó vô cùng quan trọng cho cái tổ Mỹ Hạnh lúc bấy giờ bước sang một cái giai đoạn mới.
Từ đó, Mỹ Hạnh tự tin mở rộng sang các thị trường.
Mới như Nhật Bản, Đài Loan, Hàn Quốc.
Năm 1997, khi thị trường cạnh tranh khắc nghiệt, những mưu mẹo của các thượng đế ảo khiến những người làm gốm sứ ở Bát Tràng lao đao.
Và cơ sở của Hà Thị Vinh cũng không ngoại lệ.
Trước nguy cơ phá sản, bà nhận thấy không thể chỉ ở trong nước ngồi chờ các đơn hàng tự đến.
Câu chuyện này nó dẫn đến là thế nếu mà chúng tôi cứ ở nhà thì họ xòe tay ra thì sống, mà nắm tay lại thì chết. Thì bây giờ phải đi ra nước ngoài để xem thị trường như thế nào, mình đứng đâu và ngồi đâu ở thị trường nước ngoài. Đấy là cái sự thôi.
Cơ duyên đã cho bà gặp một vị khách là Việt kiều Mỹ nặng lòng với gốm Bát Tràng.
Ý tưởng cho một cuộc triển lãm gốm sứ Bát Tràng tại Mỹ.
Đã nhanh chóng được triển khai.
Ngay lập tức, 20 container 40 feet được đặt hàng cho thị trường này.
Chuyến đi Mỹ đáng nhớ để tìm thị trường của người phụ nữ Việt Nam chân đất Hà Thị Vinh đã không mang lại những khách hàng dài hạn.
Nhưng nó đã cho bà rất nhiều bài học.
Bài học của một chiến binh, nếu lùi là sẽ chết.
Khi tôi đến Mỹ thì.
Tôi mới thấy được rằng là các nước họ mang hàng vào Mỹ rất là đẹp và công nghệ của họ rất là cao.
Thế và tôi quyết định là phải đi ra nhiều nước khác để chúng tôi xem.
Sau đấy thì tôi đi hàng loạt các nước khác, chúng tôi sang Nhật, đến Úc, rồi thậm chí là sang Đan Mạch, rồi là đi rất nhiều nước.
Và khi mà tôi đi xong rồi thì tôi quay về và sang Trung Quốc.
Tôi xem cái quê hương gốm sứ của cả thế giới người ta làm như thế nào.
Và tôi sang đấy thì tôi đã tìm hiểu và học được rất nhiều.
Và tôi tự nói với mình rằng.
Nhất thiết phải thay đổi, phải đầu tư khoa học công nghệ vào, phải có mặt bằng rộng để thì mới đưa kỹ thuật vào.
Thì mới có thể sản xuất được ra và mới nói đến câu chuyện xuất khẩu.
Và đấy là cái quyết tâm để chúng tôi ra đời một cái nhà máy.
Sau quá trình nghiên cứu thị trường, thủ lĩnh Hà Thị Vinh nhận ra mô hình gia công sẽ không thể phát triển được.
Nếu muốn đi vào các thị trường khó tính.
Quyết tâm ấy đã thôi thúc người thủ lĩnh quả cảm, dám nghĩ, dám làm Hà Thị Vinh.
Quyết định giải thể tổ hợp gốm sứ mỹ nghệ xuất khẩu Mỹ Hạnh.
Và thành lập công ty gốm sứ Quang Vinh trên vùng đất đệ tứ chiến khu Đông Triều, Quảng Ninh.
Hôm đấy tôi nhớ là cái chuyến đó tôi vừa mới ở.
thì tự nhiên đến gần chiều buổi tối thì

Có một cái điện thoại của đồng chí bí thư huyện Đông Triều gọi điện cho tôi.
Và cũng nói với tôi là biết là có một cái dự án của chị như thế.
Và chúng tôi trân trọng mời chị xuống đây.
Chúng tôi về đấy thì bắt đầu từ năm 2000 tháng 11 2001 đổ mặt bằng và làm ở đấy.
Thì tôi nghĩ rằng đấy cũng là một cái cứu cánh rất là may, tôi quyết định rất là nhanh.
Sau gần 20 năm đi vào hoạt động, nhà máy với quy mô.

Đã giúp Quang Vinh cung ứng đến 95% sản lượng xuất khẩu đến các thị trường khó tính.
Tại đây, Quang Vinh đã đưa vào hệ thống nung bằng ga với công nghệ tiên tiến của Đức.
Nhớ lại những ngày đầu thành lập công ty với đầy rẫy những khó khăn, thách thức đặt lên đôi vai của thủ lĩnh Hà Thị Vinh.
Nhiều lúc bà tự hỏi, không hiểu ngày ấy bà lấy đâu ra nguồn sức mạnh để có thể vượt qua.
Những điều tưởng chừng như trong mơ vậy.
Công nhân của chúng tôi tuyển vào thì 95% là lao động nữ và ở các vùng ven núi bên bờ ruộng.
Họ chưa bao giờ biết sản xuất gốm sứ là gì.
Cách đây gần 20 năm thì mặt bằng dân trí ở đấy rất thấp, cho nên là cái tư duy của họ, cái nhận thức rất kém.
Thế mà khi mà chúng tôi tiếp nhận vào thì chúng tôi cũng không ngờ rằng là đông lao động nữ như thế.
Chúng tôi rất là khó khăn.
Bởi vì nếu mà theo như là cái kinh nghiệm làm nghề ở quê thì có những cái công đoạn mà không thể nào thay thế.
Nam thay thế để nữ làm được.
Ví dụ như là cái công đoạn đổ rót hay là chẳng hạn như là tiện sửa.
Thì các cụ tôi bảo là tay mây phải cứng mới tiện được thì phải là con trai.
Rồi chồng lò phải là con trai.
Cái khó thứ hai là họ chưa bao giờ biết đi làm công nhân.
Họ không có một cái nhận thức gì cho lao động công nghiệp.
Vô cùng khó.
Giai đoạn đầu là giai đoạn khó khăn nhất.
Bởi vì vào là đất, ra là sành.
Cái giai đoạn đó để đào tạo thì chúng tôi chiếm tới gần 20% trong tổng chi phí xây dựng nhà máy.
Để vào là đất, ra là sành đổ đi trong hàng năm trời như thế.
Vừa đào tạo công nhân vừa chạy thử để mà chúng tôi vừa đồng thời đào tạo cả cái ý thức của người ta.
Và dần dần thì chúng tôi cũng đã phải bám rất sát.
Và công nhân bắt đầu giờ đi làm thì giám đốc cũng lăn lộn ở dưới xưởng.
Cho đến buổi tối công nhân về.
Thì giám đốc lên và tự tay tôi phải ngồi để viết quy chế.
Cứ mỗi một ngày làm việc như thế thì tối đêm ngồi lại viết quy chế đến 1-2 giờ sáng.
Rồi hôm sau lại thế, để xây dựng được cái kỷ luật của nhà máy.
Xây dựng được cái quy chế hoạt động của nhà máy.
Và dựa trên quy chế đó, chúng tôi bắt đầu đào tạo cho cái đội ngũ lãnh đạo học trước.
Học quy chế, xong rồi từ bộ phận cho công nhân phải học quy chế và phải cam kết để thực hiện quy chế.
Thì cái đó là cái cẩm nang để chúng tôi thành công.
Như một vết dầu loang, chính niềm say mê, tận tâm của thủ lĩnh Hà Thị Vinh với nghề.
Cứ ngấm dần, ngấm dần sang họ.
Để từ những vụng về ban đầu rồi đến một ngày họ cảm thấy thực sự yêu nó.
Muốn gắn kết với nó cả cuộc đời.
Bởi chính từ công việc thổi hồn vào đất, gửi được hồn mình vào từng sản phẩm.
Mang tâm hồn Việt, tinh hoa Việt đã mang lại cho họ sự cải thiện rõ rệt trong cuộc sống.
Điều đầu tiên ngày đầu tôi vào đây làm thì tôi rất ấn tượng với sếp.
Bởi vì sếp tôi rất là thân thiện với mọi người.
Sếp như là một người chị và cũng như một người mẹ.
Bảo ban chúng tôi ân cần từng mọi việc, từ việc lớn đến việc nhỏ.
Trong quá trình làm là tôi cũng đã học hỏi được sếp rất nhiều điều.
Sếp của tôi là một người sáng tạo và rất là kiên nhẫn.
Được sự quan tâm của giám đốc nên là chúng tôi rất là yên tâm.
Coi Quang Vinh là một gia đình thứ hai của chúng tôi.
Trước khi vào làm Quang Vinh thì là tôi chưa biết gì về ngành gốm cả.
Bây giờ làm năm nay là 10 năm sang năm thứ 11 rồi.
Thì là tôi cũng nói chung là cũng là một kỹ thuật vẽ khá là tương đối.
Tôi làm việc ở đây được 10 năm.
Với công việc ở đây thì rất phù hợp với chị em phụ nữ chúng tôi.
Từ ngày tôi vào công ty đến giờ thì gia đình cũng bớt được nhiều khó khăn.
Sự khác biệt trong cách quản lý của thủ lĩnh Hà Thị Vinh là luôn đặt yếu tố con người lên hàng đầu.
Bà không gắn công nhân với công ty bởi thu nhập, mà gắn kết trái tim họ lại với trái tim mình.
Chính những suy nghĩ sâu xa từ đáy lòng của người con lớn lên và trưởng thành cùng gốm.
Luôn đau đáu trong mình sứ mệnh gìn giữ làng nghề truyền thống của cha ông tổ nghiệp.
Đã giúp bà gây dựng được một Quang Vinh phát triển bền vững như ngày hôm nay.
Vinh khác người ở chỗ là say sưa với nghề và biết tổ chức đào tạo, bồi dưỡng để nhiều người cùng say sưa.
Cùng lập nghiệp bằng nghề như mình.
Cùng là đồng nghiệp trong nghề gánh gốm sứ nhưng mà cũng là đồng thời là như một người chị gái.
Và một người thầy đã dẫn dắt tôi trong những quá trình đi những cái lúc khó khăn.
Một con người coi như là chịu thương chịu khó mà đầy nghị lực, gian khó không hề nản.
Vinh khó về gia đình, Vinh khó về nghề, Vinh khó về vốn, Vinh lại nhiều thời gian phải bươn chải ở đất khách quê người.
Nhưng quê hương vẫn là chùm khế ngọt.
Đã mấy chục mùa xuân đi qua cuộc đời, từ một cô bé còn con say mê hồn đất ngày nào.
Giờ đã là giám đốc một công ty chuyên về gốm sứ, mang tâm hồn Việt, tinh hoa Việt vươn ra thị trường thế giới.
Biết bao gian nan, sóng gió từng nếm trải.
Điều khiến thủ lĩnh Hà Thị Vinh cảm thấy hạnh phúc nhất cho đến thời điểm này.
Là đã chuyển giao được nghề cho thế hệ sau, truyền đam mê cho ba người con của mình.
Kế tục sự nghiệp của cha ông, phát huy thế mạnh làng nghề truyền thống trong xã hội hiện đại.
Bà cũng định hướng cho cậu con trai út Lê Ngọc Thạch sang trường Đại học Gốm sứ Trung Hoa tại Giang Tây, Trung Quốc, nghiên cứu về xương men gốm.
Trở về, anh phụ trách kỹ thuật của công ty.
đây chẳng hạn
Đây chính là cơ sở để giúp doanh nghiệp phát triển bền vững trên nền tảng truyền thống gia đình.
Từ nhỏ thì cũng như bao nhiêu đứa trẻ khác thì cũng ham chơi, chơi.
Thế nhưng mà những cái hình ảnh như là mẹ thức khuya để mà làm việc, rồi là thậm chí là làm những cái công việc của kể cả những người thợ.
Thì mình rồi lại phải chăm sóc các con.
Và bố thì lại là thương binh.
Những cái hình ảnh ấy nó ngấm vào mình như thế nào và mình cũng rất là thương mẹ.
Rất là cảm ơn mẹ, cảm ơn từ đáy lòng.
Thì mà từ nhỏ đã dạy dỗ cho mình, đã cho mình được một cái môi trường như thế.
Để bây giờ mình cũng khá là tự tin trong.
Ngôi nhà cổ này chính là nơi dừng chân ấm áp nhất lúc này đối với thủ lĩnh Hà Thị Vinh.
Sau mấy chục năm thăng trầm, bôn ba khắp bốn phương trời.
Bươn trải kiếm sống để nuôi các con trưởng thành.
Đảm đương sứ mệnh cao cả là người tiếp nối và giữ lửa cho làng nghề truyền thống Bát Tràng.
Vai trò thủ lĩnh của công ty gốm sứ Quang Vinh.
Một sản nghiệp của cuộc đời bà và những người con có cùng chí hướng.
Một lòng gìn giữ vốn văn hóa quý của dân tộc.
Tôi bắt đầu khởi nghiệp từ đây.
Từ cái ngôi nhà cổ này.
Và bao nhiêu những cái gian khó thì ở đây đều chứng kiến cái sự thăng trầm của cuộc đời tôi.
Từ những lúc các con còn rất nhỏ.
Từ lúc đi làm nhà nước đi ra.
Từ lúc mà trải manh chiếu xuống dưới nền nhà.
Để mà bàn chuyện làm ăn cùng với các đồng nghiệp.
Bao nhiêu gian khó vất vả như vậy nhưng mà vẫn không mất đi được cái nhân cách của mình.
Không mất đi được cái.
Cái tín nhiệm cũng như là cái đạo đức của mình.
Thì đấy là điều mà chúng tôi rất là biết ơn tổ tiên.
Biết ơn nền giáo dục truyền thống của gia đình.
Và đấy cũng là cái hành trang để mà cho tôi bước được những cái bước rất là chắc chắn trong cái cuộc đời này.
Để mà phát triển được sự nghiệp cũng như là giữ gìn được cái bản sắc của gia đình.
Rồi bảo ban được con cái để mà những cái mắt xích sau này.
Hy vọng là sẽ nối tiếp được cái truyền thống văn hóa của gia đình.
hẹn gặp lại